Những ngày qua, sự việc nam sinh lớp 8 NHD bị đánh chấn thương sọ não tại quận Long Biên, Hà Nội.
Đã và đang nhận được sự quan tâm từ dư luận.
Nhiều người không khỏi xót xa cùng phẫn nộ vì hành vi bạo lực học đường.
Bày tỏ mong muốn cơ quan chức năng sẽ giúp gia đình em đê đòi lại công bằng.
Liên quan đến tình trạng sức khỏe của bệnh nhân NHD.
Mới đây, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ đã có những thông tin mới.
Cụ thể, khi chia sẻ về tình hình của em đê.
Theo tiến sĩ Hà Thị Bích Vân, trưởng khoa cấp cứu.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho hay.
Hiện bệnh nhân D vẫn hôn mê, thở máy và điều trị hồi sức tích cực.
Tuy nhiên, khi cấu vào tay chân, bệnh nhân đã có những phản ứng như cựa được một chút.
Nghĩa là có đáp ứng với đau, đồng tử co hơn trước.
Đường kính giảm từ 8 mm xuống 4 mm.
Được biết, hiện em D đang được chăm sóc dinh dưỡng qua sonde.
Theo tiến sĩ Hà Thị Bích Vân, rất khó để có thể tiên lượng xa được.
Bởi tình trạng bệnh nhân rất nặng.
Đến nay, bệnh nhân vẫn còn tình trạng viêm mảng não, viêm phổi, suy thận.
Cùng với chẩn đoán chấn thương sọ não.
Việc đánh giá tình hình đáp ứng thuốc điều trị được thực hiện hàng ngày.
Do bệnh nhân vẫn đang rất nặng, thế nên bác sĩ cho biết không thể tiên lượng xa được.
Cũng theo vị trưởng khoa cấp cứu, bệnh viện chưa kết luận bệnh nhân chết não.
Vì để kết luận vấn đề này, cần phải lập hội đồng chuyên môn và kiểm tra chết não nhiều lần.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, người đại diện pháp lý cho cháu D chia sẻ.
Chiều 30 tháng 3, khi vào thăm đê, bệnh nhân vẫn đang thở máy.
Hiện em vẫn đang được tập thể các y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Dùng mọi cách điều trị cho em trong điều kiện tốt nhất.
Cũng trong ngày 30 tháng 3, chia sẻ với báo chí, người nhà cháu NHD cho biết.
Về những thay đổi của cháu D, thông tin từ bác sĩ Trực.
Những ngày trước nam sinh không có phản xạ, tuy nhiên hiện tại cậu bé đã có phản xạ khi được tác động.
Qua ghi nhận, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ tiếp nhận bé trai NHD 14 tuổi vào viện ngày 27 tháng 3.
Đây là nạn nhân trong vụ nam sinh lớp 8 ở phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội.
Bị đánh dẫn đến tình trạng nguy kịch.
Theo Công an quận Long Biên, ngày 19 tháng 3, đơn vị tiếp nhận trình báo của gia đình cháu NHD.
sinh năm 2010 ở quận Long Biên, về việc cháu đê đang chơi tại sân đình Lệ Mật.
Phường Việt Hưng bị đánh trọng thương.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an quận đã báo cáo lãnh đạo công an thành phố Hà Nội.
Và khẩn trương xác minh, điều tra làm rõ vụ việc.
Căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập được, Công an quận Long Biên xác định.
Khoảng 15 giờ ngày 17 tháng 3, cháu TVK sinh năm 2012 ở quận Long Biên.
Chơi tại khu vực đình Lệ Mật thì phát sinh mâu thuẫn và bị cháu NHD tát vào mặt.
Thời điểm đó, cháu K đã chạy đi gọi anh trai là TVM, 16 tuổi, để nhờ giải quyết mâu thuẫn.
Khi hai anh em đi bộ ra sân đỉnh Lệ Mật thì gặp bố là anh TVT.
Lúc này, khi nghe kể lại sự việc, anh Tê chở hai con ra sân đình Lệ Mật để xem ai đánh.
Khi đến khu vực đình Lệ Mật, anh Tê bảo hai con đi vào sân đình gặp ông nội đang có mặt ở đấy.
Sau đó, anh Tê quay xe định ra về.
Khi đó, anh Tê thấy cháu Mở chạy vào đấm, làm cháu Đê ngã ra đất.
Anh Tê vào căn ngăn rồi chở hai con về nhà.
Sau đó, anh Tê trở lại khu vực sân đình Lệ Mật thì thấy cháu D có biểu hiện choáng, mặt tái.
Thế nên đã đưa vào bệnh viện Đa khoa Đức Giang để cấp cứu.
Sau đó chuyển lên Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 để điều trị.
Tại đây, bệnh viện xác định cháu đê bị chấn thương sọ não, hôn mê, tiên lượng xấu.
Đến ngày 27 tháng 3, gia đình đã chuyển bệnh nhân về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ để điều trị.
Những ngày qua, nhiều người đều đang theo dõi câu chuyện, hy vọng phép màu sẽ đến với em đê.
Nhiều bạn học tại trường của D bày tỏ sự lo lắng và thông qua luật sư Nguyễn Anh Thơm để gửi gắm sự quan tâm.
Ngày 28 tháng 3, luật sư Nguyễn Anh Thơm, người trợ giúp pháp lý cho nam sinh từ Hà Nội.
Đã mang theo hạc giấy, thư viết tay của bạn học gửi đến bạn của mình.
Luật sư Thơm cho biết những hộp đựng hạc giấy, thư viết tay này anh nhận được tại Hà Nội.
Từ nhiều học sinh, giáo viên đang học tại trường Việt Hưng nhờ luật sư mang đến viện.
Với mong muốn gửi những điều tốt đẹp đến với NHD.
Nội dung thư viết tay là những lời tâm sự, những câu chuyện học trò.
Những kỷ niệm mà bạn học còn nhớ về D.
Cùng với đó là những lời cầu chúc, mong bạn học mạnh khỏe, bình yên.
Chị Nguyễn Thị Lan, mẹ của nam sinh NHD cho biết.
Rất cảm kích khi nhận được sự quan tâm của mọi người với con trai mình.
Người mẹ này cũng mong muốn cơ quan công an sớm điều tra, làm rõ vụ việc.
Được biết, gia đình em đê có hoàn cảnh rất khó khăn, bố mất sớm vì tai nạn giao thông.
Một mình chị Lan gồng gánh nuôi con ăn học.
Tai họa tiếp tục ập đến khi con trai bị đánh chết não.
Sự sống chỉ còn tính từng giờ, từng phút.
Thương hoàn cảnh của hai mẹ con chị Lan.
Cộng đồng mạng đã kêu gọi ủng hộ vào tài khoản ngân hàng của chị.
Nhiều người đến bệnh viện trực tiếp thăm hỏi gia đình nam sinh.
Chia sẻ về vụ việc đau lòng này, ngày 28 tháng 3.
Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng, Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội thông tin.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã xác định.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Trương Văn Minh.
Sinh năm 2008, trú tại quận Long Biên, để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Minh là người đã đánh em NHD, sinh năm 2010, trú tại quận Long Biên, dẫn đến chết não.
Đến nay, cơ quan điều tra đang xác minh, làm rõ xem có đồng phạm hay không.
Theo dõi vụ việc, tiến sĩ Đặng Văn Cường, Ủy viên Ban chấp hành Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam cho rằng.
Có lẽ khi tiếp cận thông tin này thì bất kỳ phụ huynh nào cũng rất bàng hoàng.
Lo lắng cho sự an nguy của con em mình và thương cho nạn nhân trong vụ việc này.
Đây là một sự việc rất đau lòng và rất nguy hiểm.
Hậu quả có thể sẽ rất nghiêm trọng, nỗi đau có thể sẽ dai dẳng với gia đình nạn nhân.
Luật sư Cường nhấn mạnh, vấn đề trách nhiệm pháp lý và trách nhiệm trong công tác quản lý.
Cần phải được xem xét thận trọng, đầy đủ, khách quan, đúng pháp luật.
Làm căn cứ xử lý đối tượng vi phạm và để thực hiện các giải pháp phòng ngừa tội phạm.
Phòng ngừa vi phạm pháp luật, bảo vệ trẻ em, người chưa thành niên.
Trao đổi với phóng viên báo Tin tức, luật sư Nguyễn Đức Hùng.
Giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Thiện Duyên, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Bị can mới 16 tuổi, là người chưa thành niên và nếu bị kết án về tội danh trên.
Sẽ được hưởng mức hình phạt thấp hơn so với người đã thành niên phạm tội.
Theo luật sư Nguyễn Đức Hùng, bị can đang bị khởi tố và bắt tạm giam về tội cố ý gây thương tích.
theo điều 134 Bộ Luật Hình sự.
Với loại và mức hình phạt quy định cho tội danh này.
Hình phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 20 năm hoặc tù chung thân.
Tuy nhiên, trong vụ án này, nạn nhân NHD bị đánh dẫn tới bị chấn thương sọ não, hôn mê.
Tiên lượng xấu mới có 14 tuổi, nên bị can sẽ phải chịu tình tiết tăng nặng định khung là phạm tội.
Đối với người dưới 16 tuổi.
Theo điểm C khoản 1, điều 134 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi, bổ sung năm 2017.
Luật sư Hùng phân tích, với các tình tiết trên, dù nạn nhân có thiệt mạng hay không.
Bị can vẫn bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo khoản 4, điều 134 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sửa đổi, bổ sung năm 2017, với tình tiết định khung tại điểm A hoặc điểm D của khoản này.
Đó là tại điểm A, làm chết người hoặc D gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể là 61% trở lên, nhưng thuộc một trong các trường hợp quy định.
Tại các điểm từ điểm A đến điểm K khoản 1 điều 134 Bộ Luật Hình sự.
Và có khung hình phạt quy định là phạt tù từ 7 năm đến 14 năm.
Tại khoản 1, điều 101 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi, bổ sung năm 2017 quy định.
Đối với người từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi khi phạm tội, nếu điều luật được áp dụng quy định hình phạt tù.
Trung thân hoặc tử hình, mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá 18 năm tù.
Nếu là tù có thời hạn, mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá 3 phần tư mức phạt tù.
Mà điều luật quy định, luật sư Hùng phân tích.
Đối với trách nhiệm dân sự, tài khoản 2 điều 586 Bộ luật dân sự quy định.
Người từ đủ 15 tuổi đến chưa đủ 18 tuổi gây thiệt hại, phải bồi thường bằng tài sản của mình.
Nếu không đủ tài sản để bồi thường, cha mẹ sẽ phải bồi thường phần còn thiếu bằng tài sản của mình.
Với vụ án này, do bị can đã 16 tuổi nên sẽ phải bồi thường cho nạn nhân bằng tài sản của mình nếu có.
Nếu bị can không đủ tài sản hoặc không có tài sản để bồi thường, cha mẹ của bị can phải bồi thường.
Phần còn thiếu hoặc toàn bộ thiệt hại bằng tài sản của mình.
Mặc dù cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam bị can.
Nhưng giới luật sư cho rằng đây mới chỉ là những kết quả điều tra ban đầu.
Các cơ quan tiến hành tố tụng sẽ còn phải tiếp tục điều tra, xác minh để làm rõ các tình tiết khách quan.
Và các vấn đề cần phải chứng minh của vụ án theo quy định pháp luật như nguyên nhân, diễn biến của vụ án.
Ngoài bị can còn có đồng phạm khác tham gia, xúi giục giúp sức hoặc trực tiếp đánh, gây thương tích cho nạn nhân hay không.
Vì vậy, luật sư Hùng nhấn mạnh, toàn bộ sự thật khách quan của vụ án cũng như trách nhiệm pháp lý của bị can.
Và những người có liên quan nếu có là ra sao, sẽ còn phải đợi vào kết luận cuối cùng của cơ quan cảnh sát điều tra.
Cũng như kết quả truy tố và xét xử vụ án.
Đặc biệt là trách nhiệm của người bố bị can là ông tvt trong vụ án này.
Mặc dù biết được sự việc mâu thuẫn giữa các em, thế nhưng ông Tê đã không có những hành động phù hợp.
Và cần thiết để giải quyết một cách đúng đắn cũng như kịp thời, ngăn chặn việc các em đánh nhau.
Đây sẽ là bài học lớn cho mỗi cá nhân trong việc lựa chọn cách ứng xử, giải quyết các mâu thuẫn.
Va chạm của con trẻ để có thể tránh được những hậu quả không đáng có và hết sức đau lòng như trong vụ án này.
Trên thực tế, thời gian gần đây, chuyện bạo lực học đường không phải là điều hiếm gặp.
Trước đó, ngày 26 tháng 9 năm 2023, do mâu thuẫn cá nhân, một học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở.
Ở huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã dùng dao đâm một học sinh gây trọng thương.
Ngày 23 tháng 11 năm 2023, Công an phường Hiệp Bình.
Chánh, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh thông báo, cơ quan này đã tiếp nhận trình báo của nữ sinh NLTH.
Học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông Sài Gòn, quận Bình Thạnh, tp Hồ Chí Minh.
Về việc nữ sinh này bị phụ huynh đánh hội đồng gây thương tích.
Theo trình báo, trong quá trình học trên lớp, nữ sinh nói trên đã xảy ra mâu thuẫn với bạn cùng lớp.
Dẫn đến bị gia đình bạn hành hung.
Qua quan sát nhiều vụ việc, tiến sĩ Vũ Việt Anh, Tổng Giám đốc Học viện Thành Công cho rằng.
Đây là một chuyện hết sức đáng tiếc, đang được xảy ra ở lứa tuổi dậy thì.
Ở tuổi này, các em thường không kiểm soát được cảm xúc của mình một cách rõ ràng.
Và vì thế rất dễ đẩy từ mâu thuẫn nhỏ thành bi kịch lớn.
Các vụ việc này lần nữa nhắc nhở mỗi cá nhân cần phải chú ý nhiều hơn trong công tác giáo dục trẻ em về nhân cách.
Thái độ sống chứ không chỉ dừng lại ở việc chú trọng con học giỏi.
Trong vụ việc bạn học sinh bị đánh chết não, tiến sĩ Anh cho rằng.
Hành vi người bố đưa con trở lại hiện trường mà không đứng ra giải quyết thay cho con.
Để các cháu chưa có đầy đủ hành vi trước pháp luật tự giải quyết với nhau.
Hành động này là điều hết sức đáng trách đối với một phụ huynh.
Theo ông, khi người thân cổ suý cho hành vi bạo lực thì khó tránh được những đứa trẻ có hành vi bạo lực.
Đến nay, nhiều phụ huynh cũng lo lắng về hành vi dùng bạo lực để giải quyết mâu thuẫn của nhiều thanh thiếu niên.
Theo số liệu Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố năm 2023.
Chỉ trong một năm học, đã ghi nhận khoảng 1.600 trường hợp bạo lực học đường.
Bao gồm cả những vụ xảy ra trong và ngoài lĩnh vực nhà trường.
Trong số các trường hợp bạo lực, có hơn 75% trường hợp liên quan đến học sinh và sinh viên.
Tình trạng này đang có xu hướng trẻ hóa và mức độ nghiêm trọng ngày càng tăng lên.